Sáng 21 tháng 2, chúng tôi đã làm việc với ông Hợp đã nhận ra khuyết điểm của bản thân và xin rút kinh nghiệm sâu sắc trong khi thực hiện nhiệm vụ.
Vụ việc được đăng tải lên mạng xã hội đã làm ảnh hưởng không nhỏ đến trưởng trạm y tế xã Gia Xuyên, thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương.
khi ông này có những ngôn từ nặng nề với phụ nữ, nhất là khi dịch bệnh đang có diễn biến vô cùng phức tạp như hiện tại.
Việc người đứng đầu cơ sở y tế cần có phát ngôn và hành xử phù hợp cũng khiến người dân cảm thấy yên tâm hơn khi điều trị.
Vụ việc này cũng là bài học cho ông Hợp nói riêng và đội ngũ nhân viên y tế nói chung.
Hãy bình tĩnh kiểm soát lời nói, hành động, tránh có những phát ngôn thiếu chuẩn mực nơi công cộng.